Đã 5 ngày kể từ sau trận lũ lịch sử quét qua huyện Phù Yên của tỉnh Sơn La.
Hiện vẫn còn 5 xã cô lập với huyện và 26 bản cô lập với xã.
Do địa bàn rộng, thiên tai ảnh hưởng khắp toàn huyện.
Nên việc thống kê phân bố lực lượng đến hỗ trợ gặp rất nhiều khó khăn.
Theo ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Trong trận lũ vừa qua, 27 xã thị trấn của huyện Phú Yên đều bị thiệt hại nặng nề.
Trong đó, thiệt hại lớn nhất chính là giao thông.
Do mưa lớn, nước lũ dâng cao cùng với gần 1.000 mét khối đất đá lớn nhỏ bị sạt lở.
Làm nhiều điểm giao thông bị ách tắc.
Đến ngày 14 tháng 10, tuyến quốc lộ 43 từ xã Phù Gia đi Tân Phong đã tạm thông tuyến.
Các tuyến còn lại vẫn đang trong quá trình khắc phục.
Cùng với việc 17 cây cầu kiên cố cũng như cầu dân sinh bị thiệt hại.
Khiến cho 5 xã bị cô lập hoàn toàn là Mường Bang, Mường Lang, Sập Sa, Kim Bon, Suối Bậu.
Các em học sinh ba cấp học của 27 bản đã phải nghỉ học 4 ngày hôm nay.
Đường điện và viễn thông.
Bị cắt đứt hoàn toàn nên công tác ứng phó, hỗ trợ và khắc phục vô cùng khó khăn.
Hiện lãnh đạo địa phương đang cử các tổ công tác bằng mọi cách tiếp cận địa bàn.
Thống kê thiệt hại cũng như lên phương án tạm thời khắc phục giao thông.
Bảo đảm 2 ngày sau có thể nối liền với các điểm bản đang bị cô lập.
Dự kiến đến ngày 18 tháng 10 có thể cấp điện trở lại cho các hộ dân.